Quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm và vùng phụ cận.
Đây là một trong những hoạt động nhằm nỗ lực bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Của khu vực trung tâm nội đô lịch sử của thủ đô.
Đến nay, sau hơn 3 tháng triển khai thì dự án không gian đi bộ tại Hà Nội đã bước đầu nhận được những phản hồi tích cực.
Không gian đi bộ đã tạo điều kiện cho người dân thủ đô và du khách thưởng lãm không gian đậm sắc màu văn hóa.
Tham gia vào các hoạt động vui chơi, giải trí hấp dẫn.
Tuy nhiên, để cho không gian văn hóa trên phố đi bộ trở thành điểm nhấn cho du lịch thủ đô nói chung.
Thì vẫn còn những bất cập cần sớm được giải quyết.
Và đến tham dự buổi tọa đàm ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu các vị khách mời. Vâng, vị khách mời đầu tiên đó là ông Phạm Tuấn Long, là Phó Chủ tịch quận Hoàn.
Đến tham dự chương trình ạ. Và để mở đầu cho buổi tọa đàm ngày hôm nay thì xin mời quý vị khán giả cũng như là các vị khách mời chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây. Để phục vụ không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và vùng phụ cận.
Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đáp ứng nhu cầu vui chơi, giải trí của nhân dân thủ đô và du khách.
Các chương trình văn hóa nghệ thuật được tổ chức theo từng tuần tại các địa điểm như.
Tượng đài Lý Thái Tổ, nhà Bát Giác, khu vực tượng đài Cảm Tử, đền Ngọc Sơn, trung tâm văn hóa Hồ Gươm.
Khu vực đối diện tượng đài vua Lê Thái Tổ, khu vực đồng hồ Thụy Sĩ, vỉa hè Tràng Tiền Plaza.
Các hoạt động trên góp phần tạo nên sức hấp dẫn cho không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa của người dân.
Không gian văn hóa mang tính cộng đồng đang nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân thủ đô và du khách.
Tôi thấy từ khi bắt đầu khối phố đi bộ này, tôi rất thích về cái tuổi già của tôi.
Một tuần lễ có 3 buổi, nói chung không ai chê được.
Cảm thấy nó khá là phong phú và náo nhiệt.
Có rất là nhiều những cái như là nhạc này, rồi phố đi cuốn sách này, rồi các cái trò chơi.
Chẳng hạn, thì thấy rất là đa dạng phong phú.
Nếu mà bạn chỉ có đi vòng quanh hồ không mà không có những cái điểm ca nhạc như thế này.
Thì thật ra cũng rất là buồn tẻ.
Không gian rất là mở, không ảnh hưởng gì đến việc mọi người đi dạo quanh hồ.
Em cảm thấy không.
Khí ở đây rất là vui và đi bộ xung quanh cũng rất là tốt cho sức khỏe.
Với cả những trò chơi dân gian ở đây cũng rất là thú vị ạ.
Chính những phản hồi tích cực của du khách và người dân về không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đã cho thấy tính hiệu quả, đáp ứng được kỳ vọng của cả cơ quan quản lý cũng như đông đảo nhân dân.
hồ hoàn kiếm hồ hoàn kiếm hồ hoàn kiếm hồ hoàn kiếm hồ hoàn kiếm
Bạn vừa lắng nghe những phản hồi của người dân về không gian phố đi bộ.
Có thể nói rằng không gian văn hóa khu vực phố đi bộ đã phần nào đạt được mục tiêu thu hút sự quan tâm của khách du lịch.
Tạo sự mới mẻ, hấp dẫn để níu chân những khán giả khó tính với những loại hình nghệ thuật tưởng như đã quen thuộc.
Nhưng mới lần đầu được đưa ra trình diễn tại không gian phố đi bộ.
Bên cạnh đó, nó cũng mở ra một sân chơi mới cho những nhóm nhạc đường phố.
Có cơ hội được phô diễn tài năng nghệ thuật tới đông đảo công chúng.
Câu hỏi đầu tiên mà tôi muốn dành cho cả ba vị khách mời đó là.
Không biết là quý vị đánh giá như thế nào về hiệu quả của mô hình tuyến phố đi bộ đang triển khai hiện nay ở Hà Nội?
Tôi có thể đánh giá một cách rất là tích cực như thế này.
Tôi thấy là cái mô hình mở ra thì nó nhất là nó đáp ứng được cái nhu cầu có thật trong đời sống sinh hoạt.
Của không chỉ người dân thủ đô, của người dân cả nước và cả khách du lịch nước ngoài đến Hà Nội nữa.
Cái thứ hai nữa là tuy là mới nhưng mà rõ ràng là.
Qua ý kiến của một số khán giả thì họ cũng đánh giá cao về cái quyết định triển khai của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và tôi nghĩ là vấn đề bây giờ chỉ là làm thế nào làm cho nó tốt hơn lên, hay hơn lên mà thôi.
Đó là vấn đề quan trọng nhất.
Tôi thấy rất là phù hợp đối với cái giai đoạn hiện nay, mà tôi tiếc rằng là cái chuyện mở ra nó quá muộn màng.
Vâng, thế còn ý kiến của nghệ sĩ Mai Tuyết Hoa?
Khi mà nhận lời với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm để tham gia.
Trình diễn thể loại âm nhạc dân tộc tại cái sân khấu đền Vua Lê.
Thì tất cả giới nghệ sĩ, những diễn viên tham gia ở sân khấu này đều cảm thấy rất là phấn khởi.
Cho đến thời điểm này thì mọi người hầu như đều thấy cái hiệu quả rõ rệt ở đây.
Càng ngày thì cái lượng khách đến xem càng đông.
Và tôi cũng đã thử mình đi xung quanh bờ hồ để cùng.
Chiêm nghiệm cũng như là khảo sát thì tôi thấy rằng là hầu như là chưa bao giờ.
Thật ra tôi là người sinh ra ở Hà Nội từ bé, được sinh ra Hà Nội từ bé.
Nhưng mà chưa bao giờ tôi lại có được cái cảm giác rằng là đi dạo ở bờ hồ mà không có một cái xe nào.
Cũng như là không có một cái tiếng còi ô tô nào.
Với cái tâm thế của một cái người mà được thật sự là được thưởng thức cái bờ hồ Hoàn Kiếm của Hà Nội một cách tích cực nhất.
Qua cái theo dõi của quận Hoàn Kiếm.
Thì riêng cái 9 tháng đầu năm 2016 đến tháng 10 năm 2019.
Thì riêng du khách đến quận Hoàn Kiếm lưu trú.
Tức là những người mà ở lại qua đêm trên địa bàn quận.
Thì đã tăng lên với cái số lượng là 1,3 triệu du khách.
Thì đây là một cái kết quả mà chúng ta hoàn toàn có thể nhìn thấy được.
Và cũng như là các cái hoạt động.

Trung bình trước đây thì một tối thì trên quận có khoảng 5.000 khách.
Cho đến thời điểm hiện nay thì mặc dù là chúng tôi vẫn còn tiếp tục phải củng cố các hoạt động ở trong này.
Như là phố đi bộ trong khu phố cổ.
Mặc dù đã được hình thành cách đây 12 năm.
Rồi gần nhất là năm 2014.
Tại trong khu bảo tồn cấp 1 khu phố cổ thì cũng mới có 2 năm.
Nhưng chúng tôi vẫn qua cái quá trình hoạt động thì vẫn tiếp tục.
Củng cố các hoạt động ở trong cái không gian này để ngày càng hoàn chỉnh.
Cũng xin phép được hỏi ông Phạm Tuấn Long.
Không biết được rằng là với vai trò là một nhà quản lý thì liệu rằng là.
Đưa các loại hình nghệ thuật truyền thống đến gần hơn với công chúng có phải là định hướng?
Để phát triển phố đi bộ hay không?
Như những gì mà chúng ta đã vừa lắng nghe nghệ sĩ Mai Tuyết Hoa chia sẻ là lượng khách đến phố đi bộ ngày càng đông hơn.
Với một cái lịch sử hình thành và phát triển của Hà Nội.
Thì luôn là cái trung tâm văn hóa lớn của cả nước.
Ở đây luôn là cái nơi mà tiếp nhận cũng như là quảng bá về các cái giá trị di sản.
Đặc biệt là về di sản phi vật thể của thủ đô.
Nên việc đưa ra một cái không gian văn hóa như vậy, tạo ra một không gian văn hóa như vậy.
Có nghĩa chúng ta tạo ra một cái sân khấu lớn cho cộng đồng.
Và đây sẽ là nơi tiếp nhận cũng như là nơi giới thiệu các cái loại hình văn hóa nghệ thuật của Việt Nam.
Cũng như là của Hà Nội tới du khách trong nước.
Và quốc tế, cũng như để người dân Hà Nội hiểu thêm về giá trị của thủ đô chúng ta.
Đối với nhà báo Nguyễn Ngọc Tiến thì những cái loại hình nghệ thuật đặc thù như là ca trù, hát sẩm.
Khi mà mang ra biểu diễn ở những địa điểm công cộng như là phố đi bộ.
Thì theo ông là giá trị của các loại hình nghệ thuật này có còn được nguyên vẹn hay không?
Đối với hát sẩm thì là nó thì ai cũng biết nó là cái thứ nghệ thuật đường phố rồi.
Trình diễn ở ngoài đường, ngoài phố nói chung rất là hợp.
Nhưng đối với ca trù chẳng hạn thì nó có vẻ nó không hợp lắm.
Bởi vì ca trù người ta xếp nó vào loại văn ca.
Có nghĩa là nên hát ở trong những cái khoảng không gian hẹp.
Ví dụ như có thể hát ở trong đền Bà Kiệu chẳng hạn như thế.
Với một cái số lượng khách nhất định, không cần quá đông.
Nhưng mà để cho người nghệ sĩ họ có thể phô diễn tài năng, nó có thể lột tả hết.
Và những cái âm thanh ở trong cái khu vực nhỏ hẹp đấy nó sẽ lộ ra hết.
Thì để cho người nghe người ta có cảm nhận rất rõ.
Từ cái tiếng đàn lẫn cái tiếng hát, cái sự luyến láy của người nghệ sĩ.
Thì nó sẽ đúng với lại ca trù hơn là ở ngoài đường phố.
Tôi nghĩ là không chỉ là dừng lại ở ca trù hay là hát sẩm.
Mà cũng nên tìm tòi đưa các cái loại hình văn hóa, văn nghệ khác.
Để đưa vào cái khu vực này.
Để người ta đến đây không chỉ là được xem, được nghe.
Mà người ta cũng được tham gia vào thì nó mới có ý nghĩa và nó mới có giá trị.
Một nghệ sĩ tham gia biểu diễn tại phố cổ thì chị có ý kiến như thế nào?
Khi mà chúng ta đưa các loại hình nghệ thuật vốn từ trước là được chơi ở trong cung đình này.
Hay là những nơi trang trọng thì bây giờ lại được trình diễn ở phố cổ.
Thật ra thì tôi cũng hoàn toàn đồng quan điểm với cả anh Tiến.
Vì mỗi một loại hình âm nhạc thì nó đều có không gian diễn xướng riêng.
Và bản thân tôi là một nghệ sĩ hát sẩm thì đương nhiên là ngay từ đầu.
Cái ý tưởng mà được biểu diễn ở ngoài đường phố cũng đã là nhen nhóm từ của nhóm Sẩm.
Từ năm 2005 và đã được thực hiện ở tại chợ Đồng Xuân, đầu đường phố Hàng Đào.
Và đến nay thì đã được thực hiện thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hàng tuần tại không gian đình đền Vua Lê.
Với cái không gian như vậy thì tôi thấy rằng là rất là phù hợp với các cái loại hình đường phố như là nghệ thuật hát sẩm.
Còn đúng là nếu như mà ca trù thì chúng ta lại nên ở những các cái không gian khác, không gian tĩnh hơn.
Và những cái người thưởng lãm thì.
Cũng cần một số lượng cô đọng hơn. Nhưng đối với cái không gian đi bộ ở bờ hồ mà hiện nay vẫn đang hoạt động.
Thì tôi thấy rằng là một số các cái loại hình đường phố như tôi đã từng đi nước ngoài thì tôi cũng thấy rằng là.
Có những các cái ban nhạc jazz hoặc là flamenco, hoặc là thậm chí có một nghệ sĩ thổi kèn saxophone thôi.
Thì họ cũng biểu diễn rất là nhiều ở các tàu điện ngầm hay ở các cái đường phố như vậy.
Thì tôi thấy rằng là chúng ta cũng nên phân bổ để có những cái phong phú hơn.
Và cũng như là anh Tiến nói thì tôi cũng rất mong muốn là sau này khi mà chúng ta phát triển hơn nữa.
Và cũng có những cái hoạt động hơn nữa thì nên có những các cái trò chơi dân gian để du khách.
Thậm chí trong và ngoài nước họ có thể cùng tham gia, thậm chí là chơi cùng với ta.
Hoặc là có những các cái tiết mục biểu diễn âm nhạc đơn giản một chút, dễ chơi một chút, họ cũng có thể tham gia biểu diễn cùng với cả những nghệ sĩ biểu diễn đường phố.
Như bây giờ thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ thu hút hơn rất nhiều.
Thì có thể là chúng ta hiểu được rằng là loại hình nghệ thuật nào nên chơi ở đâu, với bối cảnh nào.
Nhưng tuy nhiên tôi cũng xin hỏi chị là khi mà chị biểu diễn tại phố cổ thì không biết là cái phản ứng của người dân họ có đón nhận tất cả các loại hình nghệ thuật hay không?
Là cái người trực tiếp tổ chức cũng như là trực tiếp tham gia biểu diễn thì khán giả tại cái không gian sân khấu đó họ đón nhận rất là nồng nhiệt.
Và cho đến tận bây giờ khi mà buổi biểu diễn 8 giờ 30 mới bắt đầu.
8 giờ hoặc là 7 rưỡi tôi đã thấy có khách đến ngồi chờ sẵn để được xem trình diễn buổi biểu diễn rồi.
Và bản thân những người nghệ sĩ biểu diễn trong không gian này, họ có những cái hạnh phúc nhất định.
Bởi vì khi mà chúng ta biểu diễn trong nhà hát, biểu diễn với một cái khán giả khác thì cái cảm giác của họ cũng khác.
Nhưng ở tại đình đền Vua Lê thì cái khoảng cách giữa khán giả và diễn viên nó rất gần.
Cái cảm xúc của họ cũng đến với nhau rất gần, từ trái tim đến với trái tim nó cũng rất gần.
Chính vì thế cho nên là hầu như những diễn viên đã từng diễn ở tại sân khấu này, họ đều có một cái cảm giác chung là rất hạnh phúc, rất vui và rất là thăng hoa.
Như vừa rồi ông Phạm Tuấn Long đã lắng nghe nghệ sĩ Mai Tuyết Hoa cũng như là nhà báo Nguyễn Ngọc Tiến chia sẻ.
Thì không biết được rằng là trong thời gian tới chúng ta sẽ có những cái kế hoạch như thế nào để có thể phát triển không gian nghệ thuật truyền thống ạ?
Với một cái đặc điểm của khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Là cái nơi mà có cảnh quan và không gian tự nhiên rất là đẹp.
Chính vì vậy khi đưa các cái loại hình nghệ thuật cũng như là các cái trò chơi vào trong khu vực này thì chúng tôi cũng phải cân nhắc.
Cái thứ nhất là cái loại hình nghệ thuật nào và trò chơi nào phù hợp với các cái vị trí.
Thế còn hiện nay thì chúng tôi cũng đang phối hợp cùng với câu lạc bộ Mai Hà Nội đã tạo ra sân chơi cho các em và kể cả những người lớn.
Như là chơi ô ăn quan, rồi các cái trò chơi tập thể khác như là kéo co, hoặc là một số các cái trò chơi và giới thiệu các cái loại hình nghệ thuật truyền thống cho các em thiếu nhi.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục nghiên cứu và củng cố các cái vị trí trong không gian của khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu đó, trong quá trình triển khai thực hiện vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn. Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Thực tế sau hơn 3 tháng mở rộng tuyến phố đi bộ cho thấy còn nhiều bất cập. Không tính đến những bất cập nhãn tiền như việc kẹt xe, những ý kiến trái chiều của một số hộ dân trong các tuyến phố mới triển khai tuyến đi bộ hay công tác vệ sinh môi trường.
Chỉ nói riêng về các hoạt động văn hóa, có thể thấy các địa điểm tổ chức vẫn chưa có được những sân khấu cụ thể.
Để phục vụ nhu cầu biểu diễn, thưởng thức của khán giả, các chương trình chưa được đầu tư đúng mức, nội dung thiếu hấp dẫn.
Bên cạnh đó, việc bố trí các không gian gần nhau tạo ra sự hỗn loạn các loại tạp âm, làm cho không gian trình diễn mất đi tính đặc thù của nó.
Khi là phố đi bộ ấy, thì có lẽ là cái lớn nhất mà mọi người sẽ phải khắc phục, tức là vấn đề thời tiết.
Và thứ hai nữa là những người như bọn mình ấy làm biểu diễn nghệ thuật, làm âm nhạc thì rất là.
Cần một cái không gian mà nó phải yên tĩnh một chút để cho tiếng đàn, tiếng hát, các cái âm thanh thì nó có thể là ổn định hơn.
Thì hai cái đó thì sẽ phải khắc phục, sẽ cần thêm nhiều cái quảng bá và có thể là lôi kéo.
Thu hút được nhiều khách du lịch cũng như là những người dân quan tâm đến để tham quan phố đi bộ và có nhiều người biết đến chương trình biểu diễn của mình hơn.
Như ở quanh cái khu vực sân khấu này.
Có thể có mái che hay là có một số các cái thứ hỗ trợ về âm thanh để làm sao mà tạo một cái không gian nó tương đối là ổn định.
Thì các nghệ sĩ biểu diễn nó cũng thăng hoa hơn và đồng thời là những ngày mưa gió chẳng hạn thì nó cũng sẽ ổn định hơn.
Điều mà du khách cần là các đặc sản văn hóa nổi trội, mang tính lâu dài, bền vững, nội dung nghệ thuật đặc sắc và có ý nghĩa.
Muốn níu chân du khách thì phải xây dựng được một lộ trình phát triển quy củ và đa dạng.
Những nơi giao lưu văn hóa chất lượng. Để làm sao biến không gian văn hóa thành một sân khấu khổng lồ, mặc sức nghệ sĩ và khán giả tự tìm đến với nhau.
Và em cảm thấy là không khí ở phố đi bộ khi mà có những cái đoàn hát du ca như này rất là tuyệt vời, làm cho cái phố đi bộ trở nên sôi động hơn.
Em nghĩ là chỉ có một mặt hạn chế là ở đây có nhiều ban nhạc và tất cả mọi người là đều sử dụng loa đài và có một chút gì đó nó làm cho âm thanh của các ban nhạc nó bị ảnh hưởng đến nhau.
Một điều hết sức quan trọng nữa là làm sao để duy trì những hoạt động văn hóa văn nghệ tại các tuyến phố này để đây thực sự trở thành những hoạt động đặc sắc có tầm cỡ, thu hút thường xuyên sự quan tâm của công chúng.
Nhìn nhận thẳng thắn những điều được mất trong thời gian thí điểm này, các nhà quản lý sẽ nhanh chóng có những biện pháp khắc phục những tồn tại để người dân hình thành thói quen đi bộ và thưởng thức các không gian văn hóa trên các tuyến phố một cách tích cực. Vâng, chúng ta đã vừa theo dõi một đoạn phóng sự do nhóm phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện. Vậy là.
Ngoài những cái hoạt động mà do quận Hoàn Kiếm đứng ra tổ chức cùng với các cái câu lạc bộ nghệ thuật chính quy, thì bên cạnh còn xuất hiện thêm rất nhiều những cái cá nhân và tổ chức cũng mong muốn đến đây để trình diễn các cái loại hình nghệ thuật của mình.
Và trong thời gian vừa qua thì cái số lượng người đến với các cái độ tuổi khác nhau, kể cả người trong nước cũng như là người khách quốc tế.
khi họ đi du lịch qua
Du lịch qua Hà Nội và họ đến đây họ biểu diễn thì chúng tôi cũng đang theo dõi và đặc biệt là nắm các cái nội dung mà họ trình diễn trong không gian này.
Đối với nghệ thuật đường phố thì cái việc chất lượng âm thanh hay là chất lượng của giọng ca cũng không phải là yếu tố quyết định.
Mà yếu tố quyết định như nghệ sĩ Mai Hoa cũng có.
Đã nêu đấy chính là cái tình cảm của nghệ sĩ dành cho công chúng, cũng như là cái sự nhiệt huyết của công chúng dành lại cho người biểu diễn.
Ở đây thì chúng ta không đặt cao cái giá trị nghệ thuật và cần là cái cần sự giao tiếp của cộng đồng giữa con người với con người.
Như những gì ông Phạm Tuấn Long vừa chia sẻ thì có lẽ là chúng ta không nên đặt quá cao về vấn đề giá trị hay là tiêu chuẩn của các chương trình nghệ thuật.
Thế nhưng không biết ý kiến của.
Nhà báo Nguyễn Ngọc Tiến như thế nào?
Cái này tôi lại ngược lại với anh Long một tí bởi vì.
Nếu mà nói không coi trọng cái chất lượng nghệ thuật mà mang ra ngoài công cộng ấy thì vô hình chung là cái sự cũng làm nghệ thuật nó kém đi.
Nghệ thuật dù là ở trong đường phố, ở trong nhà hát sang trọng hay bất cứ ở đâu, nó cũng phải đạt được cái giá trị nghệ thuật nào đó.
Mà đấy làm cho nó tồn tại.
Nghệ thuật đường phố thì nó có những cái đặc thù riêng của nó, cho nên không phải lo rằng là.
Âm thanh bé, âm thanh to, hát không hay hay là nhạc nó không phù hợp.
Nó có những cái đặc trưng của nó rồi.
Không có gì phải lo lắng cả.
Cái thứ hai nữa là với âm nhạc đường phố hoặc là các cái thứ loại hình nghệ thuật đường phố thì.
Như chị Hoa tôi cũng tán thành, cũng thấy là đúng, bởi vì là.
Cái không phải là ngoài cái chuyện là giao lưu giữa người biểu diễn với người xem.
Thì ở đây là người ta thấy được cái tinh thần của cái âm nhạc đường phố đấy, hoặc là cái tinh thần của cái nghệ thuật đường phố.
Đấy. Toát lên được cái đó có nghĩa là anh đã giành được khán giả.
Mà khán giả đấy họ đến đây không phải là họ chỉ nghe hát cái đàn hay là nghe để xem một cái loại hình nghệ thuật đường phố nào đó mà không có lời chẳng hạn.
Ngoài ra thì phần họ phải thấy được cái giá trị ở đó thì họ mới đi đến, họ mới quay lại và mới giới thiệu cho người khác.
Chứ còn nếu mà chỉ thấy nó rất bình thường thì có lẽ người ta cũng chả có lý gì người ta quay trở lại để xem cả.
Cho nên là với tôi.
Cá nhân tôi vẫn cho rằng là dù là nghệ thuật đường phố mà dù là biểu diễn ở một cái không gian ngoài trời.
Thì cũng phải tôn trọng cái giá trị nghệ thuật của cái loại hình nghệ thuật đó, hoặc là nghệ thuật đường phố, hoặc là âm nhạc đường phố.
Thế còn ý kiến của nghệ sĩ Mai Tuyết Hoa?
Đương nhiên tôi làm về nghệ thuật thì đương nhiên tôi luôn luôn đề cao cái tính nghệ thuật và cái tính chất lượng ở đây.
Và chắc chắn là sân khấu của tôi khi mà tôi đã đưa ra đến với khán giả thì ngoài cái việc biểu diễn ra.
Ngoài cái việc mà diễn viên trình diễn ra thì tôi luôn luôn có những chuyên gia để có thể chia sẻ về cái tác phẩm này.
Để có thể chia sẻ về cái loại hình nghệ thuật này, nó độc đáo ở đâu, nó giá trị ở chỗ nào.
Để cho người dân Việt Nam chúng ta cũng như khách quốc tế có thể hiểu được rõ cái bản chất, cái giá trị, cái tinh thần của cái loại hình âm nhạc đó.
Còn nếu mà chúng ta mà biểu diễn thì có thể là cũng rất là vui, cũng rất là thấy hay.
Nhưng khi mà khán giả người ta đã hiểu sâu được cái giá trị của.
Cái loại hình nghệ thuật đó rồi thì tôi tin là họ sẽ có những cái suy nghĩ, có những cái cảm nhận tốt hơn rất nhiều.
Tôi thấy có những cái ví dụ điển hình, đó là một cái ông giáo sư người Nhật Yamaguchi là một hiệu trưởng của một trường đại học Nhật ở bên Nhật.
Thì ông sang đây công tác khoảng 2 tuần lễ và trong 2 tuần lễ đó thì không một ngày nào là ông không đến xem.
Thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật nào ông cũng đến xem.
Và thậm chí là khi mà đến xem rồi, ông còn yêu cầu là cho ông ấy được đến tận nơi những diễn viên tập luyện để có thể ra những cái tiết mục ở ngoài sân khấu này.
Thì có nghĩa là người ta rất đề cao và người ta rất tìm hiểu kỹ cái nghệ thuật đó.
Và sau khi mà tìm hiểu xong, tôi cũng mời các anh, ông giáo sư đó đến xem các nghệ sĩ tập luyện như thế nào.
Thì ông ấy đã mời chúng tôi biểu diễn trong một cái chương trình toàn những học giả người Nhật, là toàn những hiệu trưởng của một trường đại học ở Nhật.
Ở tại Hà Nội này.
Thì tôi thấy đó là một cái hiệu quả rất là đáng khích lệ.
Và tôi cũng đồng ý cái quan điểm rằng là đương nhiên là nghệ thuật đường phố thì vẫn là dành cho công chúng, dành cho những cái gì mà bình dân nhất, gần gũi nhất.
Nhưng chất lượng nghệ thuật đương nhiên vẫn phải đảm bảo.
Thưa ông Phạm Tuấn Long, cũng có rất nhiều ý kiến cho rằng là người dân thì hoàn toàn là không nắm được các lịch biểu diễn.
Vậy thì không biết được rằng là trong thời gian tới thì kế hoạch của một nhà quản lý thì sẽ như thế nào?
Khi mà triển khai cái thí điểm không gian đi bộ từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Thì trước khi triển khai chúng tôi cũng đã tiến hành biên tập cái tờ rơi giới thiệu các cái hoạt động diễn ra trong khu vực hồ.
Rồi các cái công trình di tích.
Thế và cái tờ rơi này thì được đặt ở các cái điểm chốt khi người dân tiếp cận vào Hồ Hoàn Kiếm.
Chủ yếu là tập trung tại cái địa điểm trung tâm thông tin văn hóa Hồ Gươm tại số 2 Lê Thái Tổ.
Thì ở đây có cái tờ rơi giới thiệu các cái điểm biểu diễn như vậy.
Rất là nhiều ý kiến cho rằng là những nhóm du ca ấy, ban nhạc tự do tự nối loa mở nhạc.
Thì liệu là đã có sự quản lý chặt chẽ để họ hoạt động một cách có tổ chức?
Thay vì là mở theo ý thích và làm ảnh hưởng đến không gian văn hóa chung hay không ạ?
Trên thực tế thì qua cái thời gian thử nghiệm thì có các cái việc như vậy.
Và trong thời gian vừa qua thì quận Hoàn Kiếm chúng tôi cũng đã phối hợp cùng với Sở Văn hóa Thể thao.
Nhắc nhở các cái địa điểm biểu diễn mà có cái âm lượng lớn.
Thì chúng tôi cũng sẽ từng bước củng cố các cái địa điểm này để cho chất lượng nghệ thuật nó tốt hơn.
Cũng xin hỏi ông về kế hoạch cụ thể.
Không biết là thời gian tới thì quận Hoàn Kiếm cũng hay là thủ đô Hà Nội thì chúng ta sẽ có những cái phương án cụ thể như thế nào?
Để những cái tín hiệu và những cái kết quả tốt đẹp này sẽ được duy trì.
Và thậm chí là phố đi bộ sẽ còn được thu hút được nhiều du khách hơn nữa.
Hiện nay thì.
Thì cái quá trình triển khai và cái việc theo dõi của chúng tôi thấy là đang theo đúng cái định hướng mà chúng tôi đã nghiên cứu.
Và với cái kinh nghiệm triển khai phố đi bộ trong khu phố cổ thì chúng tôi tin rằng trong thời gian tới.
Lượng du khách đến Hà Nội và nhất là đến với quận Hoàn Kiếm chúng tôi sẽ tăng lên đáng kể.
Với một vai trò là một người trực tiếp.
Biểu diễn ở trên phố cổ, theo chị, chúng ta có nên thay đổi hay có nên cải thiện điều gì ở trên phố đi bộ?
Tôi thấy rằng là chúng ta cần phải duy trì cái việc này kéo dài hơn.
Vì đúng như anh Long nói, có nghĩa là ở đây là cái không gian nó hoàn toàn khác.
Có nghĩa là cả cái sinh hoạt của cả những cái người mà diễn viên, những người hoạt động trong cái khu phố cổ đi bộ này cũng như là người khách.
Họ cũng đều như là những người đang cùng tham gia vào cái hoạt động chung của phố cổ, của cái phố đi bộ.
Chứ không phải là chỉ là du khách bình thường đến xem.
Người ta đến bờ hồ, đến khu vực Hồ Hoàn Kiếm thì không chỉ là đi bộ.
Thế nhưng mà ở đó nó có cái gì cho người ta dừng lại bước chân? Đấy là quan trọng.
Thì có thể là nghệ thuật truyền thống, có thể là trò chơi dân gian, trò chơi hiện đại, có thể là nghệ thuật đương đại, vân vân.
Có nhiều thứ để người ta dừng chân, người ta nghe.
Đây có anh Long ở đây, tôi cũng muốn là.
Gọi là cũng có cái đề xuất.
Nếu mà chúng ta khai thác được cái mặt nước hồ, mặt Hồ Gươm ấy, nước ấy thì cũng rất là tuyệt vời.
Nên tăng nhiều cái trò chơi, trò giải trí.
Từ nghệ thuật đường phố đến nghệ thuật truyền thống, rồi đến âm nhạc đương đại, trò chơi dân gian, trò chơi đương đại.
Thì tôi nghĩ nó sẽ là một cái địa chỉ rất tốt.
Không chỉ cho người dân Hà Nội đâu.
Mà nó sẽ là.
Thu hút khách du lịch từ các tỉnh về.
Thậm chí khách du lịch nước ngoài thì bây giờ họ đã cũng có người họ thích rồi.
Và đấy là cái điểm nhấn.
Và biết đâu thì là.
Chỉ vì những cái thứ thú như thế mà người ta sẽ quay lại Hà Nội 2, 3, 4 lần chẳng hạn như thế thì nó sẽ là có tác dụng.
Tôi nghĩ đấy là đã là tốt, đã làm được rồi.
Thì làm tốt hơn lên nữa thì.
Đấy là cái mong mỏi của cá nhân tôi và cũng như rất nhiều người dân Hà Nội.
Với một cái không gian.
Phố đi bộ xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Thì chúng tôi xác định là.
Mỗi một người dân.
Mỗi một du khách.
Khi đến với Hồ Hoàn Kiếm.
Sẽ đóng góp.
Cùng với chính quyền để chúng ta tạo nên một cái hình ảnh.
Cho khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Và đây chính là một cái nét riêng.
Của khu vực phố đi bộ.
Hoàn Kiếm khác với.
Khu vực phố đi bộ trong khu phố cổ.
Và qua theo dõi cũng như là ý kiến của các chuyên gia.
Thì họ cũng thấy rằng khu phố cổ, khu phố đi bộ của chúng ta.
Cũng không giống các cái khu phố đi bộ khác của châu Âu.
Xin cảm ơn những chia sẻ của các vị khách mời.
Và một lần nữa cũng cảm ơn các vị đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Việc mở rộng tuyến phố đi bộ.
Đã tạo thành một quần thể không gian đi bộ rộng lớn.
Góp phần quảng bá lịch sử văn hóa nghệ thuật.
Và đồng thời phát huy hiệu quả tiềm năng thế mạnh của khu phố cổ.
Và khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Giờ đây khi nhắc đến Hà Nội.
Thì không chỉ có những góc phố xưa với những ngôi nhà cổ.
Mà còn là những không gian văn hóa đặc sắc.
Tạo nên những nét chấm phá đầy thú vị.
Nhưng cũng không làm mất đi vẻ đẹp vốn có của thành phố ngàn năm văn hiến.
Với những ý kiến đóng góp của các vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Hy vọng rằng không gian phố đi bộ sẽ phát huy được vai trò mà chúng ta mong đợi.